Theo Sở Y tế của tỉnh Đồng Nai, một số loại dịch bệnh trên địa bàn đang gia tăng đáng báo động.
Trong đó, ba loại bệnh tăng cao so với cùng kỳ năm 2018 là sốt xuất huyết, sởi và tay chân miệng.
Từ đầu năm 2019 cho đến nay, toàn tỉnh Đồng Nai ghi nhận hơn 5.000 ca sốt xuất huyết.
Số ca mắc sởi cũng gia tăng đáng báo động với 1,5 nghìn ca và hơn 2.000 ca tay chân miệng.
Đáng lo ngại là số ca mắc bệnh trên đều tập trung ở khu vực có đông khu công nghiệp, nhiều nhà trọ.